Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Bộ, rãnh mây dông từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống sẽ kết hợp với thành phần gió đông nam ẩm từ biển di chuyển vào. Vì vậy mà trong đêm nay và ngày mai nó sẽ gây mưa dông diện rộng cho toàn khu vực Bắc Bộ. Trong đó khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Do có mưa nên ngày mai nền nhiệt ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ giảm đi đáng kể.
Khu vực các tỉnh Trung Du và vùng núi có mưa nhiều, trời âm u cả ngày nên nhiệt độ giảm còn 28 ba mươi độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng hạ còn 30 đến 32 độ, trời chuyển mát.
Rãnh mây rông ở phía bắc cũng ảnh hưởng tới miền Trung.
Khu vực các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An là những nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của rãnh mây rông này.
Nên trong chiều và tối ngày mai sẽ có mưa rào và rông.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng 33 34 độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận nằm ở rìa phía nam của rãnh thấp.
Nên không có mưa nhiều nhưng nó cũng giúp cho cái nắng miền Trung bớt gai gắt hơn.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này giảm còn 34 ba mươi năm độ, trời không còn nắng nóng.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ lại chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo có trục khoảng từ 8 đến 10 độ Vĩ Bắc.
Rãnh mây rông này không chỉ đưa mây từ khu vực Biển Đông vào.
Mà nó còn tạo điều kiện cho gió mùa Tây Nam phát triển, kéo theo gió Tây Nam từ khu vực Vịnh Thái Lan tới.
Trong sáng và trưa ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ trời vẫn có khoảng 6 đến 7 tiếng nắng.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Sau 12 giờ trưa, mây rông bắt đầu xuất hiện.

trong sáng và trưa mây rông bắt đầu xuất hiện
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo nên ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và cả khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra hiện cũng đang có cảnh báo về một vùng xoáy thuận nhiệt đới.
Ở khu vực phía tây huyện đảo Trường Sa có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Thậm chí là thành cơn bão đầu mùa trong 2 ba ngày tới.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này cần hết sức lưu ý.
Đề phòng và thường xuyên theo dõi các bản tin cảnh báo thời tiết xấu trên các vùng biển phía Nam.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.